Thưa quý vị, theo báo cáo của Ban An toàn Giao thông thành phố Hải Phòng, từ đầu năm 2023 đến nay, tình hình tai nạn giao thông vẫn còn diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là trên các tuyến quốc lộ 10, quốc lộ 5 đoạn đi qua thành phố, nhiều vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vẫn xảy ra.
Để kéo giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí, cần phải có những giải pháp mới, tổng thể, đúng trọng tâm để giải quyết vấn đề này.
Và câu chuyện giao thông của chúng tôi ngày hôm nay sẽ nói rõ hơn về thực trạng, về nguyên nhân xảy ra tai nạn giao thông trên tuyến quốc lộ 10, quốc lộ 5 đoạn đi qua thành phố Hải Phòng.
Và những giải pháp kịp thời để kéo giảm tỷ lệ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng hiện nay.
Quốc lộ 5, quốc lộ 10, đoạn chạy qua thành phố Hải Phòng.
Đối với những hộ dân sống hai bên đường quốc lộ, mỗi ngày sang đường là một trò chơi sinh tồn, thử thách lòng dũng cảm.
Tất cả những tuyến đường này, các xe đi các tỉnh từ Quảng Ninh đến Hải Phòng và đi về khu trong là đều phải đi qua tuyến đường này.
Thì cái mật độ giao thông thì đường này thì đi là khá chừng là đông đúc, và những lúc tan tầm, lúc sáng hoặc lúc chiều tối ấy thì là nếu như tôi mà sang đường thì khoảng tầm 10 15 phút mới sang được đường.
Rất chưng là sợ, rất chưng là nhiều vụ xảy ra tai nạn ở trên tuyến đường này.
Không đèn cao áp.
Thậm chí vạch sơn.
Kẻ đường mờ nhạt hoặc biến mất trên tuyến đường.
Xe máy tạt đầu ô tô, đi ngược chiều.
Đối với những tài xế chạy trên tuyến quốc lộ 10, nguy hiểm sẽ được nhân đôi nếu chạy vào ban đêm.
Có nghĩa là nó nhiều điểm mở, nhiều điểm mở thì phương tiện giao thông là đi lại là rất là bất cập.
Có nghĩa người tham gia giao thông là hay đi ngược chiều nên là rất là ảnh hưởng.
Đến lái xe như chúng tôi là lái xe lớn, lái xe container, lái xe lớn.
Đâm ra là.
Nhiều khi là cái ánh đèn nó không đủ độ sáng.
Thì là chúng tôi lưu thông ở trên con đường này rất là nguy hiểm.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Hải Phòng nằm trong số 12 tỉnh thành.
Có số vụ tai nạn giao thông năm 2023 tăng trên 30%.
Và 6 tỉnh thành có số người tử vong tăng trên 80%.
Cùng với Long An, Phú Thọ, Thanh Hóa, Vĩnh Phúc và Tây Ninh.
Từ đầu năm 2023 đến nay, thành phố Hải Phòng đã xảy ra hơn 550.
Vụ tai nạn giao thông làm chết hơn 260 người, bị thương gần 400 người.
Vẫn còn có những vạch sơn biển báo còn chưa rõ ràng.
Cái thứ hai đó là nhiều cái điểm đấu nối.
Và qua khu dân cư thì một số điểm là chưa có cái đèn, hệ thống đèn chiếu sáng.
Và đặc biệt đó là cái việc mà cái đường làn dành cho người xe máy cũng như là xe đạp còn rất là hẹp.
Chỉ có 2 mét thôi.
Mà mật độ giao thông rất là thế.
Nhưng do vậy mà nó rất là khó khăn trong cái việc mà tuyên truyền vận động để bà con đi theo đúng cái làn đường dành cho đi xe máy và xe đạp.
Cơ sở hạ tầng không đáp ứng dẫn đến nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, việc người dân biết sai nhưng vẫn phạm luật cũng chính là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông gia tăng.
Không phải biết là uống rượu vào đi đường là sai.
Thế chú em đi từ đâu về?
em đi trong này sao
Đi trong tạ ra.
Tối nay uống có nhiều rượu không?
Mà em cũng nhiều mà. Thí dụ như.
Tôi nói ví dụ như lỗi nồng độ cồn là gây tai nạn giao thông nghiêm trọng là cũng chiếm tỷ lệ cao.
Đối với Hải Phòng, thống kê trong năm 2023 là chiếm 12.
Lỗi thứ hai là lỗi tốc độ.
Tốc độ thì cũng chiếm trên 10.
Năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hải Phòng đã kiểm tra, xử lý hơn 65.000 trường hợp vi phạm.
Thu giữ hàng chục nghìn phương tiện các loại, phạt tiền nộp kho bạc hơn 110 tỷ đồng.
Công an thành phố cũng đã tăng cường lực lượng để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tuy nhiên thì từ đầu năm 2024 đến nay thì diễn biến trên cái quốc lộ 10 rất phức tạp.
Thống kê là 9 vụ tai nạn chết người.
Trước cái tình hình đó.
Giám đốc Công an thành phố đã báo cáo Chủ tịch Ủy ban thành phố.
Để tập trung các lực lượng của công an các huyện mà có đường quốc lộ 10 đi qua.
Để chỉ đạo các đội nghiệp vụ, đặc biệt là công an các xã.
Tập trung cao độ lực lượng để phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Để hướng dẫn, tuyên truyền và xử lý các vi phạm.
Trước thực trạng và nguyên nhân như vậy.
Để kéo giảm tình hình tai nạn giao thông trên hai tuyến quốc lộ.
Đặc biệt quốc lộ 10.
Cần có nhiều giải pháp đồng bộ, thiết thực.
Và đổi mới. Lực lượng công an của thành phố phối hợp với lại các cái quận huyện và thanh tra giao thông tăng cường cái công tác xử lý vi phạm.
Động dân xung quanh, tức là chấp hành đúng các cái tín hiệu giao thông cũng như là cái quy định về pháp luật giao thông. Đó là rà soát những cái điểm bất cập, bổ sung trong thời gian tới, bổ sung thêm cái hệ thống đèn chiếu sáng qua khu dân cư. Cái thứ hai đó là qua các khu công nghiệp, khu công nghiệp.
Thì có thể là mở rộng cái làn đường.
Để dành cho người xe máy cũng như là xe thô sơ đi.
Và hướng tiếp chúng tôi có một cái kế hoạch.
Đó là làm cái đường gom các khu vực này.
Mới đây, Công an thành phố Hải Phòng đã công khai số điện thoại đi kèm Zalo.
Của Đại tá Bùi Trung Thành, Phó trưởng Ban An toàn giao thông.
Để tiếp nhận, xử lý những tin phản ánh, hình ảnh từ nhân dân.
Bước đầu việc này đã đem lại hiệu quả trong công tác.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Đây là một cách làm mới của công an thành phố Hải Phòng.
Với hy vọng sẽ kịp thời xử lý nhanh những ý kiến của người dân khi gửi về.